Trong thời gian gần đây đã ghi nhận nhiều trường hợp người dân ở khu vực Nam Bộ bị rắn lục đuôi đỏ tấn công.
Có người bị rắn cắn phải nhập viện để điều trị.
Hiện Nam Bộ đang là mùa mưa, miền Tây thì bước vào mùa nước nổi nên rắn lục đuôi đỏ xuất hiện khá nhiều.
Mùa mưa rắn không có nơi ẩn trú lại sinh trưởng rất nhanh nên thường bò vào nhà dân.
Số người bị rắn cắn cũng nhiều hơn.
Người dân khi đi qua những nơi có cây cối rậm rạp, um tùm hay gò đất cao thì càng có nguy cơ bị rắn tấn công.
Lúc mà mưa gió nhiều khi rắn ở trên cây nó rớt xuống đi dậm phải là nguy hiểm.
Hiện nhiều bệnh viện đã ghi nhận không ít trường hợp người dân bị rắn cắn phải nhập viện điều trị.
Đáng chú ý, một số người không biết cách sơ cứu vết thương hoặc tự ý áp dụng các phương pháp dân gian khi bị rắn cắn.
Khiến cho tình trạng trở nặng hơn, nguy hiểm đến tính mạng.
Nếu lỡ mà đã bị rắn cắn rồi thì đầu tiên á, là mình đừng có hoảng loạn.
Nói chung là đừng chạy tới chạy lui, đừng có hoảng loạn lắm, cứ bình tĩnh.
Dùng một cái sợi dây cột nhẹ ngay chỗ cái chỗ rắn cắn trước, người ta gọi là băng ép thôi.
Cũng không cột quá mạnh, cột sao mà mình để cột xong thì mình để hai ngón tay vô là vừa đủ.
Rửa sạch cái vết rắn cắn với nước sạch hoặc là với xà bông là được ha.
Sau đó thì nhanh chóng tới cơ sở y tế để được đánh giá.
Cũng không nên cố gắng đi bắt rắn.
Tại vì có nhiều bệnh nhân bị rắn cắn xong rồi cố gắng bắt thì lại bị rắn cắn thêm nhiều nhát nữa.
Mà số lượng.
Cắn càng cái nhát cắn của càng tăng á, cái vết răng cắn càng nhiều thì cái nọc nó càng nhiều.
Người dân nên tiến hành phát quang bụi rậm, vệ sinh khu vực quanh nhà.
Không được tự ý dùng miệng để hút nọc độc, rạch vết thương khi bị rắn cắn.
Nạn nhân cần tránh vận động và nhờ người thân đưa đến cơ sở y tế gần nhất để được cấp cứu điều trị.